Tháng 11 là ngày di sản văn hóa Việt Nam. Bắt đầu từ năm 2005, ngày này được lấy làm ngày di sản văn hóa Việt Nam.
Với mục đích nhằm phát huy truyền thống và ý thức trách nhiệm của những người làm công tác bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa Việt Nam.
Động viên các tầng lớp xã hội tham gia tích cực vào sự nghiệp bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa dân tộc.
Đây cũng là dịp giáo dục truyền thống yêu nước, lòng tự hào dân tộc, ý thức trách nhiệm bảo vệ di sản văn hóa trong toàn dân.
Di sản văn hóa dân tộc trong sự nghiệp xây dựng và phát triển nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Tại nhiều địa phương, các hoạt động hưởng ứng Ngày Di sản đã được tổ chức nhằm phát huy những giá trị của di sản văn hóa trong đời sống hiện đại.